nhưng những căng thẳng bất an trong suốt thời gian đại dịch covid mười chín hoành hành
đã khiến tình hình thêm trầm trọng
Đại dịch COVID-19 hoành hành đã khiến tình hình thêm trầm trọng. Giới chuyên gia Mỹ vừa đưa ra cảnh báo về tình trạng trẻ em nước này.
Rơi vào khủng hoảng sức khỏe tâm thần với hàng loạt các trường hợp bị trầm cảm.
Lo âu, sợ hãi, biếng ăn, đánh lộn và thậm chí tìm đến tự tử.
Hãng tin AP dẫn lời chuyên gia cho rằng ở những khu vực người dân có thu nhập thấp.
Tình hình khủng hoảng rất nghiêm trọng, thậm chí càng tồi tệ hơn.
Vì các trường học thiếu giáo viên và các chuyên gia tư vấn tâm lý.
Có thể hỗ trợ kịp thời cho các em.
Tình trạng trẻ em Mỹ mắc chứng lo âu trầm cảm đã gia tăng từ vài năm nay.
Nhưng những căng thẳng bất an trong suốt thời gian đại dịch Covid-19 hoành hành.
Đã khiến cho tình hình thêm trầm trọng.
Đặc biệt, khủng hoảng sức khỏe tâm thần xảy ra với những trẻ em.
Vốn đã có tâm lý thiếu ổn định lại bị mất hẳn cơ hội nói chuyện.
Trao đổi với các chuyên gia tâm lý và không được tham gia các hoạt động ở trường.
Để cân bằng lại tâm lý trong thời gian học trực tuyến gần 2 năm qua.
Đối với trẻ em sống trong các gia đình có vấn đề như bố mẹ nghiện rượu hay có tính bạo lực.
Việc phải ở nhà học trực tuyến đã khiến cho các em dường như không có lối thoát.
Những em không có điều kiện kết nối internet.
Thậm chí còn cảm thấy bị cô lập, lạc lõng, bị bỏ rơi hơn nữa.
Số liệu của Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Mỹ cho thấy.
đầu năm hai nghìn hai mươi
2021, số ca trẻ em phải cấp cứu vì các vấn đề tâm lý.
Thậm chí tìm đến tự tử tăng 51.
Trong khi số ca trẻ em trai tăng 4% so với năm 2019.
Thời điểm trước khi xảy ra đại dịch.
Tình trạng trẻ em nhập viện vì rối loạn ăn uống, lo âu, căng thẳng.
Cũng tăng gấp đôi trong cùng thời gian này.
Thưa quý vị, nhìn vào những gì đang diễn ra tại Thượng Hải hay Hồng Kông.
Có thể thấy nguy cơ bùng phát dịch bệnh vẫn đang tiềm ẩn.
Và có thể trở lại vào bất cứ lúc nào.
Sau đó cùng với nới lỏng những phòng chống dịch tại Việt Nam.
Những biện pháp cơ bản để tránh lây lan dịch bệnh.
Vẫn cần được duy trì một cách nghiêm túc.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào bản tin tiếp theo.